Tại khu vực neo đậu tàu thuyền sông Nhật Lệ, tỉnh Quảng Bình, các lực lượng chức năng đã bắt quả tang một đối tượng có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Cụ thể vào lúc 12 giờ trưa ngày hôm qua 20 tháng 2 tại khu vực neo đậu tàu thuyền sông Nhật Lệ thuộc thôn Hà Thôn, xã Bảo Ninh, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang đối tượng Trương Văn Nguyên, sinh năm 1984, trú xã Hiển Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình, đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ 11.012 viên ma túy tổng hợp. Lực lượng phối hợp đã tiến hành lập biên bản bắt người phạm tội quả tang, hoàn chỉnh hồ sơ, bàn giao cho đơn vị chức năng điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.